chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
C cùng bị truy tố về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thao túng thị trường chứng khoán. Theo cáo trạng, từ năm 2017 đến năm 2022, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế cùng nhiều thuộc cấp mượn danh nghĩa của nhân viên, người thân.
Lập hồ sơ thủ tục để thành lập công ty, mở tài khoản chứng khoán, tài khoản ngân hàng nhằm thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART.
Trịnh Thị Minh Huế đã sử dụng 190 tài khoản để thực hiện các hành vi thao túng thị trường chứng khoán bằng cách liên tục mua bán cùng loại chứng khoán, mua bán với khối lượng lớn chi phối thị trường vào thời điểm mở cửa và đóng cửa giao dịch, đặt lệnh mua, bán cổ phiếu, sau đó hủy lệnh.
Các hành vi thao túng trên bị cáo buộc tạo ra cung cầu giả và thổi giá đối với 5 mã cổ phiếu nêu trên, thu lời bất chính hơn 723 tỷ đồng.
Ngoài hành vi nêu trên, cơ quan tố tụng còn cáo buộc Trịnh Văn Quyết đã có hành vi nâng khống vốn điều lệ của công ty cổ phần xây dựng FLC Faros để niêm yết giá cổ phiếu ROS trên sàn giao dịch chứng khoán, thu tiền của các nhà đầu tư.
Cũng theo cáo trạng, để xảy ra hậu quả trên có sự tham gia giúp sức tích cực của các bị can trong vụ án vào quá trình nâng khống vốn góp.
Nhận ủy thác đầu tư, hợp thức dòng tiền từ vốn góp khống, xác định vốn góp khống, chấp thuận niêm yết cổ phiếu để tạo điều kiện giúp ông Trịnh Văn Quyết bán cổ phiếu bằng hình thức từ vốn góp chủ sở hữu khống, chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư trên sàn chứng khoán.
Trong vụ án này, một số bị can là người thân quen, nhân viên thuộc tập đoàn FLC, công ty con, công ty liên kết của tập đoàn FLC biết rõ không có tiền góp vốn nhưng vẫn ký các thủ tục như nghị quyết tăng vốn.
Ủy thác đầu tư, chứng từ chuyển tiền, hợp đồng chuyển nhượng, nhận chuyển nhượng cổ phần, hợp đồng ủy thác đầu tư.
Từ đó giúp ông Trịnh Văn Quyết, bà Trịnh Thị Minh Huế và các bị can hợp thức việc góp vốn, sử dụng vốn góp, tạo dòng tiền để ghi nhận tăng vốn góp chủ sở hữu trái pháp luật, giúp ông Trịnh Văn Quyết chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Các bị can thuộc sàn Host gồm Trần Đức Sinh, Lê Hải Trà, Trần Tuấn Vũ và Lê Thị Tuyết Hằng là những người có chức vụ, quyền hạn, biết rõ chưa đủ cơ sở xác định số vốn thực góp của công ty Faros là 4.300 tỷ đồng.
Theo các báo cáo tài chính kiểm toán và công văn số 4298 ngày 1 tháng 7 năm 2016 của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Tuy nhiên, do bị can Trần Đắc Sinh, cựu chủ tịch hội đồng quản trị có quan hệ với Trịnh Văn Quyết nhận lời làm nhanh hồ sơ niêm yết của công ty Faros nên.
Đã đồng ý niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS trên sàn HOSE trái pháp luật, gây thiệt hại cho 30.403 nhà đầu tư 3.621 tỷ đồng.
Cáo trạng đánh giá hành vi phạm tội của các bị can là rất nghiêm trọng.
Các bị can biết rõ là không có tiền góp vốn, các cá nhân không nhận tiền vay của công ty Faros.
Nhưng đã cùng nhau dùng thủ đoạn gian dối thực hiện các hành vi để nâng khống vốn điều lệ công ty Faros.
Sau đó phát hành cổ phiếu, đăng ký niêm yết số cổ phiếu này trên sàn HOSE.
Lừa dối các nhà đầu tư lầm tưởng là cổ phiếu có giá trị thật.
Theo cáo trạng, bị can Trịnh Văn Quyết cùng hai em gái đã khai nhận hành vi phạm tội.
Trong quá trình điều tra, cựu chủ tịch FLC đã tự nguyện nộp khắc phục hậu quả số tiền hơn 189 tỷ đồng.
Và em gái là Trịnh Thị Minh Huế đã nộp lại 100 triệu đồng.
Qua đó, cơ quan tố tụng đã ghi nhận, áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho bị can Trịnh Văn Quyết cùng hai em gái và nhiều bị can khác.
Bên cạnh đó, Trịnh Văn Quyết và các bị can khác có nhiều đóng góp trong công tác làm từ thiện.
Nhiều bị can trong gia đình có công với cách mạng được tặng nhiều bằng khen, giấy khen trong lao động, công tác.
Liên quan đến vụ việc, biết Trịnh Văn Quyết có nhiều mối quan hệ, lại có cả công ty tư vấn pháp luật.
Nên cựu vụ trưởng đã lo sợ bị ảnh hưởng nên biết sai nhưng vẫn ký.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao hoàn tất cáo trạng truy tố cựu chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết.
Và các bị can liên quan đến vụ án thao túng thị trường chứng khoán với nhiều tội danh khác nhau.
Trong đó bị can Lê Công Điền, cựu vụ trưởng vụ giám sát công ty đại chúng thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Bị truy tố về tội cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Hành vi của ông Điền bị cáo buộc đã giúp cho công ty của ông Quyết được đủ điều kiện là công ty đại chúng.
Và được niêm yết trên sàn chứng khoán.
Từ đó nhóm của ông Quyết có thể bán ra hơn 391 triệu cổ phiếu từ vốn góp khống cho 30.
403 nhà đầu tư, chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng.
Cụ thể, để thực hiện việc niêm yết cổ phiếu tại Sở Giao dịch Chứng khoán, công ty Faros, công ty con của FLC.
Phải thực hiện kiểm toán báo cáo tài chính năm 2014, 2015 và tháng 6 năm 2016.
Đề nghị chấp thuận công ty đại chúng đăng ký, lưu ký chứng khoán và niêm yết 430 triệu cổ phiếu.
Ngày 30 tháng 12 năm 2015, Đỗ Như Tuấn, Tổng Giám đốc công ty Faros và Lê Văn Giò.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Kiểm toán và Kế toán Hà Nội ký hợp đồng kiểm toán báo cáo tài chính với giá trị 100 triệu đồng.
Dù biết báo cáo tài chính của Faros chưa đủ cơ sở để chấp nhận toàn phần.
Nhưng Giò và kiểm toán viên đã ký ban hành các báo cáo kiểm toán độc lập.
Và chấp nhận toàn phần đối với các báo cáo tài chính, báo cáo vốn góp của Faros.
Từ đó, Chủ tịch Faros Doãn Văn Hưng ký văn bản gửi Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đề nghị xem xét và chấp thuận việc đăng ký công ty đại chúng.
Hồ sơ đăng ký này được Vụ Giám sát Công ty đại chúng thẩm định.
Quá trình thẩm định, vụ giám sát công ty đại chúng phát hiện báo cáo kiểm toán không đúng quy định.
Bằng chứng kiểm toán chưa đủ căn cứ để đưa ra ý kiến chấp thuận toàn phần.
Ngày 29 tháng 4 năm 2016, ông Lê Công Điền ký văn bản.
Đề nghị Faros giải trình làm rõ một số nội dung và cung cấp các tài liệu liên quan đến quá trình góp vốn.
Sử dụng vốn thu được từ các đợt tăng vốn.
Khoảng một tuần sau, công ty Faros đã giải trình và bổ sung hồ sơ đăng ký công ty đại chúng.
Khẳng định Faros có vốn điều lệ thực góp đạt 4.300 tỷ đồng.
Tuy nhiên, vụ giám sát công ty đại chúng vẫn nhận thấy báo cáo tài chính và xác nhận kiểm toán còn nhiều mâu thuẫn.
Vì vậy, Phó vụ trưởng và hai chuyên viên của vụ này đã tổ chức một cuộc họp với lãnh đạo Hội Kiểm toán viên hành nghề Việt Nam.
Và kết luận Hội Kiểm toán viên hành nghề Hà Nội phải kiểm toán và phát hành lại báo cáo kiểm toán của Faros.
Kết luận là vậy, nhưng Hội Kiểm toán viên hành nghề Hà Nội không những không chấp hành mà ông Nguyễn Ngọc Tỉnh.
Tổng giám đốc và Lê Văn Tuấn, kiểm toán viên vẫn ký ban hành ba báo cáo kiểm toán chấp thuận toàn phần.
Đối với các báo cáo tài chính, báo cáo vốn góp của chủ sở hữu công ty Faros.
Ngày 30 tháng 6 năm 2016, ông Điền ký báo cáo kèm tờ trình gửi Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Về hồ sơ đăng ký công ty đại chúng của Faros và đề xuất phê duyệt chấp thuận công ty Faros là công ty đại chúng.
Theo cáo trạng, ông Điền đã thừa nhận nhận thức được hành vi sai phạm trong hồ sơ của Faros và các báo cáo kiểm toán.
Tuy nhiên, bản thân nghĩ Faros là công ty lớn, ông Trịnh Văn Quyết lại có nhiều mối quan hệ.
Đồng sở hữu một công ty chuyên tư vấn pháp luật.
Khi thẩm định hồ sơ, ông Điền đã yêu cầu cung cấp thêm bằng chứng về việc góp vốn.
Nhưng đều bị công ty Faros khiếu nại vì cho rằng ông đã làm vượt thẩm quyền, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Do lo sợ ảnh hưởng đến công việc của bản thân nên ông Điền biết vẫn làm tờ trình báo cáo.
Đồng thời ký hai văn bản có nội dung đề nghị chấp thuận công ty Faros là công ty đại chúng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Liên quan đến vụ việc trên, chúng tôi sẽ cập nhật gửi đến quý vị trong những thông tin mới nhất.